Dự hội nghị tại các điểm cầu trung ương và các điểm cầu trong toàn quốc.
Có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Các tỉnh ủy, thành ủy, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương.
Lãnh đạo các ban bộ ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đoàn thể chính trị xã hội của trung ương và địa phương.
Đại diện lãnh đạo Liên hiệp hội, hội chuyên ngành về văn hóa nghệ thuật của Trung ương.
Nhà khoa học, nhà văn hóa, trí thức, văn nghệ sĩ tiêu biểu. Hội nghị văn hóa toàn quốc lần này nhằm đánh giá việc triển khai đường lối, chủ trương, các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng về công tác văn hóa văn nghệ thời gian qua, kết quả xây dựng văn hóa con người Việt Nam sau 35 năm thực hiện công cuộc đổi mới đất nước.
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm công tác văn hóa văn nghệ trong giai đoạn 2021-2026, tầm nhìn đến năm 2045. Hội nghị là diễn đàn để lắng nghe và là dịp cổ vũ, động viên các nhà văn hóa, trí thức, văn nghệ sĩ.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất trong ý chí, hành động.
Liên kết các lực lượng làm công tác văn hóa văn nghệ trong và ngoài nước.
Tạo thành một mặt trận đồng lòng, dốc sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Khởi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Phát huy ý chí và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại, triển khai thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hội nghị văn hóa của chúng ta hôm nay là một dịp quan trọng.
Để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, nhất là những người làm công tác văn hóa.
Đội ngũ trí thức văn nghệ sĩ của cả nước.
Quán triệt sâu sắc, toàn diện và đồng bộ hơn nữa.
Tư tưởng Hồ Chí Minh và đường lối chủ trương quan điểm của Đảng ta.
Đặc biệt là quan điểm của đại hội.
Toàn quốc lần thứ 13 của Đảng về việc xây dựng, giữ gìn và phát huy.
Những giá trị đặc sắc của nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chúng ta cùng nhau nhận thức sâu sắc hơn, đầy đủ hơn và toàn diện hơn.
Về vai trò, vị trí đặc biệt quan trọng của văn hóa trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc, cũng như trong việc thực hiện khát vọng phát triển đất nước.
Phồn vinh, hạnh phúc, xứng tầm với sự nghiệp đổi mới.
Và truyền thống lịch sử vẻ vang ngàn năm văn hiến của dân tộc.
Trong bài phát biểu của mình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần trích đọc.
Những bài thơ nổi tiếng được nhiều thế hệ yêu thích như Chân quê, Việt Bắc.
Để từ đó, ông gửi gắm những thông điệp văn hóa gần gũi, giản dị.
Nhưng thấm đượm tinh thần, hồn cốt con người Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh quan điểm văn hóa là bản sắc của dân tộc.
Văn hóa còn thì dân tộc còn, văn hóa mất thì dân tộc mất.
Hạnh phúc của con người không phải chỉ ở chỗ nhiều tiền, lắm của, ăn ngon, mặc đẹp, mà còn ở sự phong phú về tâm hồn.
Được sống giữa tình thương và lòng nhân ái, lẽ phải và công bằng.
Ấy chính là văn hóa.
Chú trọng xây dựng văn hóa ứng xử lành mạnh trong xã hội.
Phát huy những giá trị tích cực về thuần phong mỹ tục của gia đình và xã hội.
Nêu cao tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết, trọng tình nghĩa, trọng công lý và đạo lý xã hội.
Không đâu xa đâu.
Cứ nhớ lại những câu mà ông cha ta đã dặn thôi.
Nhiễu điều phủ lấy giá gương, người trong một nước thì phải thương nhau cùng.
Bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một giàn.
Thương người như thể thương thân, lá lành đùm lá rách, lá rách ít đùm lá rách nhiều.
Một con ngựa đau thì cả tàu không ăn cỏ, kính lão thì đắc thọ.
Kính già, già để tuổi cho, anh em như thể tay chân.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo của Đảng, nền văn hóa đã có đóng góp to lớn vào sự nghiệp cứu quốc và kiến quốc.
Tuy nhiên, văn hóa chưa được quan tâm một cách đầy đủ, tương xứng với kinh tế và chính trị.
Chưa thật sự trở thành nguồn lực, động lực nội sinh của sự phát triển bền vững đất nước.
Vai trò của văn hóa trong xây dựng con người chưa được xác định đúng tầm, còn có chiều hướng nặng về chức năng giải trí.
Chỉ rõ những giải pháp trong thời gian tới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu.
Trước hết là tập trung nâng cao nhận thức và năng lực lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước trên lĩnh vực văn hóa.
Để đáp ứng yêu cầu phát triển văn hóa, xây dựng con người Việt Nam trong thời kỳ phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Tôi tha thiết mong rằng sau hội nghị này, công tác văn hóa của chúng ta sẽ có bước chuyển biến tiến bộ mới.
Mạnh mẽ hơn nữa, hiệu quả cao hơn nữa, ghi một dấu mốc mới trên con đường chấn hưng phát triển nền văn hóa Việt Nam trong thời kỳ mới.
Tôi tin rằng với một đất nước, dân tộc trọng văn hiến, trọng hiền tài, giàu truyền thống yêu nước và cách mạng.
Nhân dân đoàn kết cần cù sáng tạo, đội ngũ trí thức văn nghệ sĩ tâm huyết tài năng.
Có trách nhiệm cao với nhân dân, với Đảng, với Tổ quốc và tương lai của dân tộc.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Nhất định chúng ta sẽ khắc phục được mọi khó khăn, vượt qua mọi thách thức để chấn hưng và xây dựng thành công.
Một nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Tiếp tục làm vẻ vang thêm cho dân tộc, cho giống nòi, tạo thành sức mạnh vô song.
Để xây dựng Tổ quốc ta ngày càng cường thịnh, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc.
Đất nước ta ngày càng phồn vinh, xứng đáng với truyền thống ngàn năm văn hiến và anh hùng.
Của một dân tộc anh hùng, sánh vai với các cường quốc năm châu trên thế giới.
Như vậy, 75 năm sau Hội nghị Văn hóa Toàn quốc lần thứ nhất được tổ chức.
vào tháng 11 năm 1946. Hội nghị văn hóa toàn quốc năm 2021 lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Nhằm khơi dậy khát vọng của toàn dân tộc để bước sang một thời kỳ mới.
Tập trung phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Trước khi diễn ra hội nghị, các đại biểu đã tham quan, nghe giới thiệu về triển lãm văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Với sự chuẩn bị công phu, chú đáo, triển lãm quy tụ 320 tác phẩm ảnh nghệ thuật tiêu biểu.
Tài liệu hiện vật quý hiếm được trưng bày theo 6 chuyên đề.
Theo dòng chảy văn hóa Việt Nam từ truyền thống đến hiện đại.
Như vậy là 75 năm sau Hội nghị Văn hóa Toàn quốc lần thứ nhất, 24 tháng 11 năm 1946.
Hội nghị văn hóa toàn quốc năm 2021 có một ý nghĩa rất quan trọng.
Nhằm khơi dậy khát vọng của toàn dân tộc để bước sang một thời kỳ mới.
Tập trung phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức điểm cầu trực tuyến dự hội nghị quan trọng lần này.
Với sự tham gia của lãnh đạo các đơn vị trực thuộc.
Bộ Công an, các học viện, trường Công an Nhân dân, các đồng chí trong ban chấp hành.
Và hội viên Tri hội Nhạc sĩ Công an Nhân dân, Tri hội Nhà văn Công an Nhân dân.
Chi hội Nghệ sĩ Sân khấu Công an Nhân dân, Chi hội Điện ảnh Công an Nhân dân.
Hội nghị là diễn đàn để lắng nghe và là dịp cổ vũ, động viên các nhà văn hóa.
Trí thức, trong đó có đội ngũ văn nghệ sĩ trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất trong ý chí hành động.
Liên kết các lực lượng làm công tác văn hóa, văn nghệ trong và ngoài nước.
Tạo thành một mặt trận đồng lòng, giúp sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Với ý nghĩa đặc biệt quan trọng, Ban tổ chức Hội nghị Văn hóa Toàn quốc.
Triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đã nhận được 150 bài viết của các ban bộ ngành, các tỉnh thành phố.
Cũng như các nhà khoa học, nhà hoạt động văn hóa người Việt Nam ở nước ngoài.
Đồng chí Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã có bài tham luận khẳng định văn hóa là nền tảng.
Động lực thúc đẩy xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ, hiện đại.
Trong đó nêu rõ, ngay từ những ngày đầu được thành lập, lực lượng Công an Nhân dân.
Luôn xác định cùng với nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công tác xây dựng văn hóa trong Công an Nhân dân là nền tảng.
Có vai trò đặc biệt quan trọng, hình thành giá trị nhân cách, chân thiện mỹ của người cán bộ.
Chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ, góp phần thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ.
Mà Đảng, Tổ quốc và nhân dân giao cho với những dấu ấn nổi bật.
Để xây dựng nền văn hóa thực sự là nền tảng, động lực xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành nghị quyết số 05 về nâng cao chất lượng công tác văn hóa, văn nghệ trong Công an Nhân dân.
Với 5 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Trong đó có việc nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về văn hóa, văn nghệ công an nhân dân.
Tập trung nâng cao chất lượng các hoạt động văn hóa, văn nghệ, xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh trong công an nhân dân.
Đẩy mạnh công tác phối hợp, hợp tác quốc tế về lĩnh vực văn hóa, văn nghệ trong Công an Nhân dân.
Nhân dịp Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức Hội nghị Văn hóa Toàn quốc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết.
Giữ vững an ninh quốc gia, góp phần xây dựng nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Chỉ 13 năm sau khi ra đời, dù chưa giành được chính quyền, song với tầm nhìn chiến lược.
Đảng ta đã đề ra và lãnh đạo nhân dân thực hiện thắng lợi đề cương văn hóa Việt Nam năm một nghìn chín.
Góp phần đưa cách mạng Việt Nam vượt qua những ngày bão táp, giành thắng lợi to lớn trong các cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Giành chính quyền, độc lập dân tộc, đánh thắng thực dân Pháp, đế quốc Mỹ, giữ vững chủ quyền non sông bờ cõi.
Công tác xây dựng phát triển văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Luôn được Đảng, Nhà nước quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, liên tục phát triển và khẳng định qua các kỳ đại hội của Đảng từ đại hội 9 đến nay.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Xuất phát từ vị trí, vai trò của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và nền văn hóa.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã chú trọng công tác nắm tình hình.
Chủ động tham mưu với Bộ Chính trị, Ban Bí thư, ban hành các nghị quyết, chỉ thị, giải pháp chống diễn biến hòa bình.
Tự diễn biến tự chuyển hóa, xâm lăng văn hóa, chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Chống những xu hướng lệch lạc, thương mại hóa, trái thuần phong mỹ tục, xa rời tôn chỉ mục đích.
Tập trung chỉ đạo đấu tranh phòng chống diễn biến hòa bình, tự diễn biến tự chuyển hóa.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch, hoạt động của số đối tượng cơ hội chính trị chống đối.
Không để hình thành các tổ chức chính trị đối lập trong nước, triển khai hàng nghìn kế hoạch, phương án.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các công trình, mục tiêu, các sự kiện chính trị.
Các hoạt động văn hóa có quy mô lớn, có ý nghĩa chính trị quan trọng.
Lực lượng công an đã phát hiện, ngăn chặn hàng trăm nghìn đầu tài liệu có nội dung phản động.
Tài liệu chiến tranh tâm lý, tà đạo mê tín dị đoan, hàng trăm nghìn thư ân xá quốc tế, đầu báo, tạp chí.
Hàng trăm loại băng đĩa phim chiến tranh tâm lý phản động tán phát vào trong nước.
Phát hiện và đấu tranh có hiệu quả hàng chục chiến dịch phá hoại tư tưởng của các thế lực thù địch phản động.
Vô hiệu hóa hàng triệu bài viết, video clip, thông tin xấu độc tán phát trên internet.
Kiến nghị xử lý chấn chỉnh kịp thời nhiều hành vi vi phạm pháp luật trên lĩnh vực báo chí truyền thông.
Thường xuyên mở các cao điểm tấn công chấn áp, đánh đúng, đánh trúng các đường dây tổ chức tội phạm.
Bắt giữ đối tượng chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo giải quyết kịp thời những vấn đề phức tạp nổi lên về tội phạm.
Thực hiện hiệu quả các giải pháp phòng ngừa, kéo giảm tội phạm qua từng năm.
Chủ động phát hiện nhiều sơ hở, thiếu sót, kiến nghị hoàn thiện chính sách pháp luật.
Tạo hiệu ứng tích cực trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, phòng chống tội phạm.
Tạo sức lan tỏa lớn xây dựng văn hóa thượng tôn pháp luật trong toàn xã hội.
Chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong công an nhân dân theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Gắn với đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Quán triệt, thực hiện nghiêm túc các quy định, nghị quyết của Đảng về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi tự diễn biến tự chuyển hóa, về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Qua đó xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân gương mẫu, trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Kết quả các mặt công tác bảo đảm an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh văn hóa tư tưởng.
An ninh thông tin truyền thông, an ninh báo chí đã góp phần quan trọng chống những tư tưởng.
Hành vi, sản phẩm văn hóa lệch lạc, sai trái, lạc hậu, phản động, bài trừ các hủ tục, thói hư tật xấu.
Chống những mưu toan lợi dụng văn hóa để thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình, tự diễn biến tự chuyển hóa, đổi màu.
Giữ gìn và phát huy di sản văn hóa quý báu của dân tộc, tiếp thu tinh hoa văn hóa thế giới.
Xây dựng, phát triển văn hóa thực sự trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội.
Sức mạnh nội sinh quan trọng để thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Thời gian tới, những nguy cơ thách thức đối với bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh con người.
Bảo vệ và xây dựng phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc đặt ra ngày càng lớn hơn.
Để tăng cường bảo đảm an ninh quốc gia, góp phần phát huy mạnh mẽ giá trị văn hóa Việt Nam trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tập trung lãnh đạo toàn lực lượng công an nhân dân thực hiện đồng bộ có hiệu quả các nghị quyết.
Chỉ thị của Đảng, Nhà nước về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng và xây dựng lực lượng công an nhân dân, góp phần xây dựng nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc, trong đó có các thành tố không thể tách rời là văn hóa Đảng, văn hóa công an nhân dân.
Kết hợp chặt chẽ, hiệu quả an ninh với văn hóa, nắm chắc tình hình, ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu.
Hoạt động của các thế lực thù địch phản động, phá hoại tư tưởng, tuyên truyền xuyên tạc đường lối, chính sách văn hóa của Đảng.
Nhà nước, đả kích văn hóa truyền thống, văn hóa văn nghệ cách mạng, chuẩn mực đạo đức, lối sống xã hội chủ nghĩa.
Chủ động nhạy bén trong đấu tranh chống các hoạt động mua chuộc, lôi kéo, kích động trí thức, văn nghệ sĩ.
Hoạt động văn hóa văn nghệ trái đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước, sáng tác phổ biến những tác phẩm văn nghệ nhằm chống chế độ.
Truyền bá văn hóa, lối sống tư bản chủ nghĩa thực dụng lệch lạc, trái thuần phong mỹ tục.
Ý đồ tạo ra lớp người sống thực dụng, đề cao lợi ích cá nhân, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu công trình, sự kiện văn hóa trọng điểm.
Tham mưu xây dựng, vận hành có hiệu quả hệ thống các thiết chế văn hóa, tạo cơ sở vững chắc xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh.
Tăng cường công tác tuyên truyền, định hướng tư tưởng, chú trọng phòng chống chiến tranh tâm lý, phá hoại tư tưởng, nhất là trên internet, báo chí, xuất bản.
Kịp thời đấu tranh phản bác có hiệu quả các luận điệu sai trái, xuyên tạc thù địch, phát hiện xử lý kịp thời, nghiêm minh mọi hoạt động đưa tin giả, sai sự thật, tán phát thông tin xấu độc chống Đảng, nhà nước.
Kịp thời phát hiện, kiến nghị cấp ủy tổ chức đảng, xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước đối với số đảng viên vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Vi phạm kỷ luật phát ngôn và vi phạm nguyên tắc đảng, những cán bộ đảng viên có suy thoái về phẩm chất đạo đức, lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa, tăng cường đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, củng cố môi trường an ninh an toàn lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Phát huy vai trò của các cơ quan truyền thông, báo chí, xuất bản trong đấu tranh với các thông tin, quan điểm sai trái thù địch, nâng cao chất lượng hiệu quả các hoạt động văn hóa trong công an nhân dân.
Đẩy mạnh sáng tác, quảng bá tác phẩm công trình về đề tài cách mạng, bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh con người, nhằm lan tỏa sâu rộng nền văn hóa an toàn, lành mạnh.
Hòa quyện chặt chẽ hai yếu tố văn hóa và an ninh trật tự, góp phần huy động sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, sớm thực hiện khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Từ Hội nghị Văn hóa Toàn quốc năm 2021, những giải pháp đã được gợi mở để thực hiện yêu cầu đặt ra trong công tác xây dựng phát triển văn hóa Việt Nam thời gian tới.
Với mục tiêu xây dựng và phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam.
Bên lề hội nghị, truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận được một số ý kiến của các đại biểu tham dự hội nghị.
Từ hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các bộ, ngành đã trực tiếp lắng nghe những tâm tư, nguyện vọng của chính các nhà văn hóa, trí thức và văn nghệ sĩ trên cả nước.
Hơn 600 đại biểu tham dự và hơn 150 bài tham luận tại hội nghị đã một lần nữa khẳng định tầm quan trọng, vị trí của văn hóa trong đời sống hiện nay.
Cái đường biên quan trọng và cái ranh giới quan.
Trọng, cái biên giới quan trọng nhất là văn hóa thì không quốc gia nào để có thể đánh mất cả.
Và chính vì vậy, hội nghị văn hóa toàn quốc lần này là khẳng định một lần nữa cái tầm quan trọng trong cái nghị quyết của Đảng, trong đại hội lần thứ 13 của Đảng, và đồng thời khẳng định văn hóa ở một tầm cao khác biệt hoàn toàn.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, bên cạnh những thành tựu đạt được, hội nghị đã chỉ rõ những hạn chế trong công tác xây dựng phát triển văn hóa.
Cùng với đó là những khó khăn, thách thức đặt ra yêu cầu cần có những giải pháp hỗ trợ thực sự hiệu quả để văn hóa phát triển.
Sân khấu rất là khó trong lúc này và cũng đang đề nghị với các cơ quan chức năng cùng vào cuộc để làm thế nào cho chúng tôi có một cái nơi yên tâm để mà sáng tạo nghệ thuật, để xây dựng nên những cái tác phẩm thật tốt cho ngành sân khấu.
Vì ngành sân khấu cũng đang bị một vấn đề là rất khủng hoảng về khách.
Chính vì vậy mà một cái yêu cầu lớn nhất của chúng tôi là muốn sự quan tâm của các nhà lãnh đạo.
Lúc này thì còn rất nhiều lĩnh vực văn học nghệ thuật chưa có pháp luật, chưa có luật.
Chúng tôi đang chờ đợi một cái luật mỹ thuật sẽ ra đời để mà tiếp tục cái nghị định 113 của chính phủ trong mười mấy năm qua.
Thì cái tính khả thi nó cũng có nhưng mà nó chưa đủ một cái sự hiệu lực để mà chúng ta giải quyết được những cái câu chuyện, những cái vấn nạn ở trong đời sống văn hóa.
Văn hóa toàn quốc 2021 đã thống nhất mục tiêu, định hướng và giải pháp trọng tâm.
Trong đó tập trung xây dựng văn hóa và con người Việt Nam phát triển toàn diện, hướng đến chân thiện mỹ, thấm nhuần tinh thần dân tộc, dân chủ, khoa học và nhân văn.
Đây cũng chính là mong muốn của các đại biểu gửi gắm tại hội nghị lần này.
Hội nghị này như một lời kêu gọi, như một sự đánh thức một lần nữa với tất cả những người còn đang có thể lãng quên cái tầm quan trọng hay sự sống còn của văn hóa đối với một quốc gia.
Và ở đây.
Sau hội nghị này, không chỉ là một những người quản lý văn hóa hay không chỉ là giới văn nghệ sĩ không.
Mà tất cả những con người trong cái dân tộc này, ở mọi ngành nghề phải lấy văn hóa làm một nền tảng quan trọng để ứng xử, để hành động, để chứa đựng trong tất cả những cái chủ trương chính sách của mình.
Khẳng định ngày càng rõ hơn vai trò soi đường cho quốc dân đi của văn hóa, từ những định hướng đưa ra từ hội nghị về phát triển văn hóa và con người trong giai đoạn mới.
Để xây dựng văn hóa thực sự trở thành.
Nền tảng tinh thần vững chắc của xã hội, là sức mạnh nội sinh quan trọng bảo đảm sự phát triển bền vững của đất nước và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ký quy chế phối hợp trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm thuộc lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự, về phía Bộ Công an có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Quy chế phối hợp gồm 3 chương 10 điều quy định về nguyên tắc, phạm vi, nội dung, hình thức và trách nhiệm phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Việc ký quy chế phối hợp sẽ góp phần bảo đảm sự chỉ đạo, điều hành tập trung thống nhất của lãnh đạo hai bộ, tăng cường trách nhiệm, sự đoàn kết gắn bó giữa các cơ quan đơn vị thuộc hai bộ.
Tạo điều kiện thuận lợi để thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng 15 cá nhân thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng trân trọng trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp thông tin và truyền thông tặng 15 cá nhân thuộc Bộ Công an đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển của ngành thông tin và truyền thông Việt Nam.
Cần thiết thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, đó là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội thảo đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Dự hội thảo có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, Ủy ban nhân dân một số địa phương và các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, để thống nhất về mô hình tổ chức và hoạt động của các câu lạc bộ công an hưu trí, Bộ Công an đã thành lập câu lạc bộ công an hưu trí từ trung ương đến quận, huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh.
Tuy nhiên, mô hình câu lạc bộ hưu trí công an các cấp hiện nay vẫn còn bộc lộ những hạn chế nhất định.
Nhằm khắc phục tồn tại, đáp ứng yêu cầu quản lý đội ngũ cựu công an, thể theo nguyện vọng của đông đảo cán bộ hưu trí công an nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thống nhất xây dựng đề án đề nghị Bộ Chính trị duyệt chủ trương thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam với mục tiêu tập hợp, đoàn kết, động viên các thế hệ cựu công an giữ gìn và tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, xây dựng hệ thống tổ chức thống nhất, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cũng như thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hưu trí.
Tiềm năng, trí tuệ, kinh nghiệm và những đóng góp của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp cách mạng nói chung, công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh nói riêng, thể hiện sự quan tâm chăm lo của Đảng và Nhà nước đối với những người có công với cách mạng, tạo sự phấn khởi, tin tưởng của quần chúng nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Về mô hình tổ chức, Bộ Công an không đề nghị thành lập hội là tổ chức chính trị xã hội, tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp hay hội đặc thù, mà đề nghị thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam là tổ chức hội được hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện, tự quản, dân chủ, bình đẳng, công khai, minh bạch, không sử dụng biên chế nhà nước, tự bảo đảm kinh phí, không vì mục đích lợi nhuận, tuân thủ hiến pháp, pháp luật.
Hội do Bộ Công an quản lý nhà nước về lĩnh vực hoạt động chính, có phạm vi hoạt động toàn quốc gắn với công an các cấp và được Đảng, Nhà nước giao một số nhiệm vụ theo quy định.
Các ý kiến tại hội thảo đều thống nhất, đồng tình, đánh giá cao nội dung dự thảo đề án, xác định việc xây dựng đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, báo cáo Ban Bí thư xem xét quyết định là cần thiết, phù hợp với chủ trương của Đảng, quy định của pháp luật, đáp ứng yêu cầu quản lý, nguyện vọng của đội ngũ cán bộ công an hưu trí và có tính khả thi.

Các địa phương Lào Cai, Điện Biên, Sơn La, Lai Châu, Cao Bằng, Lạng Sơn và Hà Giang.
Cụm thi đua số 5 gồm Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Và cụm thi đua số 6 gồm Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum, Bình Phước và Lâm Đồng.
Đã có nhiều đổi mới, sáng tạo về biện pháp tổ chức, đề ra được các nội dung, chỉ tiêu thi đua.
Khẩu hiệu hành động cụ thể, triển khai bằng nhiều hình thức, biện pháp phong phú, đa dạng.
Bám sát được nhiệm vụ chính trị và gắn kết chặt chẽ với các phong trào thi đua.
Cuộc vận động khác do Đảng, Nhà nước, ngành và địa phương phát động.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Làm giảm tội phạm, không để xảy ra điểm nóng, đột xuất bất ngờ.
Nhờ đó, phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc được nhân rộng có hiệu quả.
Đã có hàng nghìn tập thể, cá nhân các cấp được khen thưởng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Mắt tp hcm, số 280 Điện Biên Phủ, phường 7, quận 3, tp hcm.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 54 ngày 28 tháng 10 năm.
Ngày 8 và ngày 9 tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam 4 bị can.
Gồm 1. Nguyễn Minh Khải, Giám đốc.
Võ Thị Trinh Nga, Phó Giám đốc.
Ba. Phí Duy Tiến, nguyên phó giám đốc.
Bốn. Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, tham gia chỉ đạo thực hiện gói thầu mua sắm.
Thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2018 của Bệnh viện Mắt tp Hcm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Tiến hành điều tra mở rộng.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 đối tượng là cán bộ, viên chức Bệnh viện Mắt tp Hcm với vai trò đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự.
Cụ thể như sau.
Nguyễn Trí Dũng, sinh năm 1965, Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường Võ Thị Sáu, quận 3, Tp Hcm.
Phan Thị Bích Hạnh, sinh năm 1971, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 15.
Nhuận, tp Hcm. 3. Nguyễn Đỗ Nguyên, sinh năm 1962, trưởng khoa tổng hợp Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 11, quận 10, tp Hcm.
Lương Ngọc Tuấn, sinh năm 1965, Phó trưởng khoa khám mắt Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, trú tại phường 8, quận 5, Thành phố Hồ Chí Minh. Vào ngày 22 tháng 11 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn.

sáu nguyễn trí dũng sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm phó trưởng khoa tổng hợp bệnh viện mắt tp hcm

chín nguyễn trí dũng sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm phó trưởng khoa tổng hợp bệnh viện mắt tp hcm